Biểu dương thành tích của lực lượng tham gia phá án, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương khẳng định vụ việc đối tượng dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba là vụ án rất nghiêm trọng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng thể hiện sự mưu trí, dũng cảm trong phòng chống tội phạm của lực lượng công an và các đơn vị, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.

Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã vận động thuyết phục đối tượng Ngô Văn Quốc đã hợp tác giao nộp súng. Do không trả nợ đúng hạn, Nguyễn Trường Quân đã đánh đập và bắt giữ con nợ. Ngày 30 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trường Quân, sinh năm 1992, trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.